chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Xe khi bị cảnh sát giao thông tạm giữ ảnh hưởng gì đến quá trình giải quyết thủ tục hành chính sau này?
Người vi phạm giao thông không nộp phạt, bỏ lại xe của mình sẽ bị xử lý như thế nào?
Theo đó, Bộ Công an cho biết, trong tình huống tài xế vi phạm nồng độ cồn bỏ lại xe và không chịu nộp phạt.
Căn cứ vào điều 74 Luật xử lý vi phạm hành chính, sửa đổi bổ sung năm 2020.
Quy định thời hiệu thi hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính là một năm kể từ ngày ra quyết định.
Trường hợp cá nhân tổ chức bị xử phạt cố tình trốn tránh, trì hoãn thì thời hiệu nói trên được tính.
Kể từ thời điểm chấm dứt hành vi trốn tránh, trì hoãn.
Cũng tại điều 86 của luật trên cũng nêu rõ, cá nhân tổ chức bị xử phạt vi phạm hành chính.
Không tự nguyện chấp hành quyết định xử phạt sẽ bị cưỡng chế thi hành quyết định xử phạt đó.
Đối với phương tiện hết thời hạn tạm giữ mà người vi phạm, chủ sở hữu, người liên quan không đến nhận.
Mà không có lý do chính đáng, Bộ Công an dẫn điều 126 Luật xử lý vi phạm hành chính quy định.
Trường hợp xác định được người vi phạm, chủ sở hữu, người quản lý hoặc người sử dụng hợp pháp.
Của tăng vật, phương tiện thì người ra quyết định tạm giữ phải thông báo cho họ hai lần.
Cụ thể, lần thứ nhất phải được thực hiện trong thời hạn 3 ngày làm việc.
Kể từ ngày hết thời hạn tạm giữ tăng vật phương tiện.
Lần thông báo thứ hai được thực hiện trong thời hạn 7 ngày làm việc kể từ ngày thông báo thứ nhất.
Sau đó hết thời hạn một tháng kể từ ngày thông báo lần thứ hai mà người vi phạm, chủ sở hữu.
Người quản lý hoặc người sử dụng hợp pháp không đến nhận thì trong thời hạn 5 ngày làm việc.
Người có thẩm quyền phải ra quyết định tịch thu tăng vật, phương tiện vi phạm hành chính.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông vừa thông tin kết quả đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Xử lý vi phạm trong quý i năm 2024.
Trong đó, riêng vi phạm nồng độ cồn chiếm gần 30% vi phạm với 275.130 trường hợp vi phạm.
Cụ thể, trong quý 1 năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 1.035.240 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền 2.041 tỷ 467 triệu đồng, tước 206.468 giấy phép lái xe, bằng chứng chỉ chuyên môn.
Tạm giữ 373.545 phương tiện các loại.
Trên các tuyến đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 1.024.490.
bốn trường hợp, phạt tiền 2.019 tỷ 484 triệu đồng.
Trong đó, 275.130 trường hợp vi phạm nồng độ cồn chiếm 26,8%, 1.587 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy chiếm 0,19.
Một bảy trăm bốn mươi trường hợp chở hàng quá tải, chiếm 2,1%, 245.707 trường hợp vi phạm quy định về tốc độ, chiếm 2.
Trên lĩnh vực giao thông đường sắt.
Sát xử lý 267 trường hợp, phạt tiền 142 triệu đồng.
Lĩnh vực giao thông đường thủy xử lý 10.479 trường hợp, phạt tiền 21 tỷ 841 triệu đồng.
Về tình hình tai nạn giao thông, toàn quốc đã xảy ra 6.550 vụ làm chết 2.723 người và bị thương 5.246 người.
Các vụ tai nạn giao thông gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại các địa phương gồm Quảng Ninh.
Thanh Hóa, Trà Vinh, Lào Cai, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông.
Qua phân tích, phương tiện gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông nhất là mô tô, xe máy, chiếm 56.
Xe tải, xe rơ móc xếp thứ hai với 19,4%, tiếp đó là xe ô tô con, xe khách.
Nguyên nhân của phần lớn các vụ tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện không chú ý quan sát.
Không đi đúng phần đường, làn đường, chuyển hướng không đúng quy định, không giữ khoảng cách và sử dụng rượu bia.
Trong năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tập trung xử lý xuyên suốt.
Năm nhóm hành vi vi phạm là nguyên nhân chính gây tai nạn gồm nồng độ cồn, ma túy, quá khổ quá tải.
Cơi nới thành thùng xe, chở quá người, hết hạn kiểm định, xe hết hạn sử dụng, dừng xe đón trả khách không đúng nơi quy định.
Vi phạm tốc độ, vi phạm về tránh kiểm định, xe hết hạn sử dụng, dừng xe đón trả khách không đúng nơi quy định.
Vi phạm tốc độ, vi phạm về tránh vượt, phần đường, làn đường, không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông.
Và sử dụng các loại giấy tờ không do cơ quan có thẩm quyền cấp, giấy tờ giả, liên quan đến người điều khiển và phương tiện.
Công tác xử lý xuyên suốt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ. Trọng tâm là các nhóm hành vi gây tai nạn.
Với mục đích từng bước hình thành văn hóa khi tham gia giao thông và kiềm chế tai nạn.
Cũng liên quan đến vấn đề đảm bảo trật tự an toàn giao thông, mới đây Thủ tướng Chính phủ ban hành công điện số 36 CDTTG.
Yêu cầu các bộ, ngành, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và các cơ quan liên quan tăng cường công tác bảo đảm trật tự, an toàn giao thông.
Phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 và cao điểm du lịch hè hai nghìn hai mươi bốn.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy như.
Người điều khiển phương tiện vi phạm quy định nồng độ cồn, ma túy, trở quá tải trọng, quá số người quy định.
Phương tiện kinh doanh vận tải vi phạm quy định về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi tụ tập gây dối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Cương quyết xử lý trấn áp những đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ, có phương án điều tiết.
Phân luồng giao thông hợp lý, hướng dẫn lưu thông an toàn, thông suốt, nhất là trên các tuyến đường.
Các khu vực được dự báo sẽ có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông tăng cao trong dịp nghỉ lễ và nghỉ hè.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các cơ quan trực thuộc, các sở giao thông vận tải và các đơn vị kinh doanh vận tải.
Xây dựng phương án tổ chức vận tải đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, bảo đảm an toàn giao thông, giảm ùn tắc giao thông.
Chỉnh trang, bảo đảm điều kiện an toàn của kết cấu hạ tầng giao thông, thực hiện nghiêm việc tổ chức, hướng dẫn.
Bảo đảm an toàn giao thông trên các đoạn, tuyến, công trình có hoạt động thi công xây dựng, khắc phục kịp thời sự cố về kết cấu hạ tầng giao thông.
Khẩn trương hoàn thành nâng cấp, sửa chữa các tuyến giao thông trọng điểm, nhất là các tuyến giao thông chính, các đầu mối giao thông quan trọng.
Nhất là tại các đô thị lớn và địa bàn thu hút đông khách du lịch, khẩn trương xử lý các điểm đen tai nạn giao thông mới phát sinh.
Ra soát, bổ sung hệ thống báo hiệu, biển chỉ dẫn bảo đảm dễ nhận biết, tạo thuận lợi cho người tham gia giao thông.
Kiểm tra việc thực hiện các quy định về bảo đảm an toàn giao thông đối với hoạt động kinh doanh vận tải, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đối với đường bộ cao tốc, đặc biệt là đối với các tuyến cao tốc phân kỳ đầu tư có hai làn xe, chưa có làn dừng khẩn cấp.
Chỉ đạo các cơ quan có liên quan tiến hành kiểm tra, rà soát kết cấu hạ tầng giao thông, nhất là hệ thống báo hiệu đường bộ.
Phương án tổ chức giao thông, phát hiện và xử lý kịp thời tồn tại, bất cập phát sinh, lưu ý các giải pháp về phân luồng điều tiết giao thông từ xa.
Tổ chức các điểm dừng nghỉ tạm thời dọc các tuyến cao tốc chưa có trạm dừng nghỉ. Trường hợp cần thiết, phê duyệt điều chỉnh.
Bổ sung hoặc thay thế phương án tổ chức giao thông trên cao tốc, bảo đảm phù hợp với tình hình thực tế, nâng cao an toàn giao thông.
Bộ Y tế chỉ đạo các cơ sở y tế và các cơ sở khám chữa bệnh trong cả nước tăng cường lực lượng, phương tiện, trang thiết bị y tế, thuốc men.
Để bảo đảm khả năng cao nhất trong việc cứu chữa nạn nhân tai nạn giao thông, giảm thiểu thiệt hại về người trong trường hợp xảy ra tai nạn giao thông.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo các cơ sở giáo dục trên toàn quốc thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 31 CTTTG ngày 21 tháng 12 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho lứa tuổi học sinh trong tình hình mới.
Cùng với đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các cơ quan, đơn vị, lực lượng chức năng.
Tăng cường tuyên truyền, vận động người dân chấp hành các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông, có giải pháp kiểm soát chặt chẽ.
Và phương án tổ chức giao thông an toàn, thông suốt, gắn chặt với hướng dẫn, hỗ trợ người dân trong việc đi lại.
Nỗ lực cao nhất không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, nhất là trên tuyến, khu vực có nguy cơ cao xảy ra tai nạn giao thông.
Ùn tắc giao thông trên địa bàn, chịu trách nhiệm toàn diện trước Thủ tướng Chính phủ về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Các bộ ngành địa phương tổ chức trực theo chế độ 24/7, tăng cường công tác phối hợp, trao đổi thông tin trực về bảo đảm trật tự an toàn giao thông giữa các đơn vị trực tiếp làm nhiệm vụ.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên tuyến, địa bàn như lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông, các đơn vị quản lý đường bộ, các đơn vị chức năng có liên quan.
Công bố số điện thoại đường dây nóng về bảo đảm trật tự an toàn giao thông để tiếp nhận, kịp thời xử lý các phản ánh của người dân về tình hình trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ trên địa bàn.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật. Hy vọng rằng quý vị sẽ có một kỳ nghỉ lễ an toàn và trọn vẹn.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.